Ngay sau cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Jacinda Ardern.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng và Đại sứ New Zealand tại Việt Nam Wendy Matthews.
Đã trả lời các cơ quan thông tấn về ý nghĩa của cuộc hội đàm.
Đây cũng là cuộc hội đàm đầu tiên song phương mà tiến hành qua hình thức quan trọng như thế này.
Hình thức trực tuyến.
Nhưng quan trọng hơn tất cả là cuộc hội đàm này đã nhằm xây dựng cái nâng tầm quan hệ của hai nước.
Lên tầm đối tác chiến lược.
Và như vậy cái cuộc hội thảo đã diễn ra với nội dung hết sức phong phú.
Đề cập đến rất nhiều các cái lĩnh vực quan hệ của hai nước.
Trong đó đặc biệt là tạo ra các cái cơ chế để tạo cơ chế của quan hệ trao đổi.
Các cấp chính trị giữa hai nước cũng như là các mặt để thúc đẩy cái quan hệ kinh tế.
Đặc biệt là nâng cái phấn đấu để nâng cái kim ngạch thương mại giữa hai nước từ 1,1 tỷ đô la hiện nay lên sớm lên 2 tỷ đô la, cũng như.
Tăng cường cái sự đầu tư của New Zealand và ODA của New Zealand ở Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất vui mừng khi quan hệ hai nước được nâng tầm lên quan hệ đối tác chiến lược.
Điều đó có nghĩa là quan hệ đi vào chiều sâu và ngày càng mở rộng trong những năm gần đây.
Và đây chính là tiền đề đưa quan hệ hai nước hợp tác sâu hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.